Mở đầu là thông tin tại Long An, liên quan đến vụ tài xế điều khiển xe ô tô bán tải lao thẳng vào một trung tá cảnh sát giao thông và hai người dân.
Đối tượng điều khiển phương tiện vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An khởi tố về tội giết người.
Và do đối tượng tài xế này liên quan đến một vụ án khác nên danh tính chưa được công bố.
Ngày 27 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết liên quan đến vụ trung tá cảnh sát giao thông Nguyễn Xuân Hào hy sinh và hai người dân tử vong.
Do xe bán tải lao vào xảy ra vào chiều 21 tháng 4 ở Đức Hòa, Long An.
Sau khi khởi tố vụ án giết người, qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng là tài xế điều khiển xe bán tải về tội giết người.
Đối tượng là tài xế xe bán tải manh động, lao thẳng vào dòng phương tiện khi có hiệu lệnh yêu cầu dừng phương tiện của cảnh sát giao thông, dẫn đến ba người bị thương và tử vong trong bệnh viện.
Thời điểm xảy ra vụ việc, đối tượng điều khiển xe bán tải dương tính với ma túy.
Liên quan tới vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã bắt 5 đối tượng, thu giữ 18 bánh heroin, 6 kg ma túy đá cùng một số ma túy khác.
Ngoài ra chuyên án còn thu một khẩu súng rulo, một khẩu súng.